Tại Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội đã diễn ra Hội nghị Nhi khoa Việt Nam Hoa Kỳ lần thứ 6.
Với nhiều thông tin bổ ích về dinh dưỡng đúng cách cho trẻ em.
Trong khuôn khổ Hội nghị Nhi khoa Việt Nam Hoa Kỳ lần thứ 6.
Nhiều chuyên gia quốc tế về chuyên khoa nhi đã chia sẻ kinh nghiệm về kiểm soát dịch bệnh mới nổi.
Vấn đề kháng kháng sinh và thực trạng khả năng đáp ứng vi chất cần thiết cho trẻ em ở Việt Nam.
Cũng như một số nước tiêu biểu trên thế giới.
Vấn đề được quan tâm nhất là dinh dưỡng trẻ em, vai trò của canxi và béo phì trẻ em.
Hội nghị nhi khoa lần này là diễn đàn cho các nhà khoa học, cán bộ y tế Việt Nam trao đổi.
Học hỏi, cập nhật kiến thức, thông tin về sự phát triển của ngành nhi khoa.
Cũng như định hướng chiến lược chăm sóc sức khỏe trẻ em.
Nhằm nâng cao chất lượng điều trị, chăm sóc sức khỏe cho trẻ em Việt Nam ngày một tốt hơn.